Trước tình hình có nhiều người đến bệnh viện khám và xét nghiệm do lo sợ nhiễm độc thủy ngân.
Sau đám cháy tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông vừa qua.
Chiều nay, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức họp báo để thông tin đến người dân, tránh những hoang mang không cần thiết.
Theo thông tin từ Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, sau vụ cháy xảy ra hôm 28 tháng 8.
Tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông, hiện đã có 12 người đến xét nghiệm do lo sợ nhiễm độc thủy ngân.
Họ đều là những người có mặt tại hiện trường hoặc sinh sống trong khu vực gần đám cháy.
Đa số những người này có triệu chứng mệt mỏi, đau đầu.
Tuy nhiên, qua thăm khám lâm sàng, các bác sĩ cho biết hiện tại chưa phát hiện dấu hiệu gì đặc biệt.
Các bác sĩ đang tích cực tiến hành xét nghiệm máu, dự kiến sẽ có kết quả trong đêm nay.
Từ khi biểu hiện tiếp xúc hít cái hơi, cái khói như vậy trong vòng vài giờ.
Thường các bệnh nhân sẽ có biểu hiện ho rồi thì cảm giác khó thở, tức ngực khó thở.
Rồi các biểu hiện khác, ví dụ như là đau bụng, nôn, tiêu chảy.
Rồi thì các biểu hiện khác, rồi tê, yếu, run, mỏi, mệt, đau đầu, lẫn lộn.
Đến đấy là nặng hơn và đi tiểu ít dần nếu mà thận bị ảnh hưởng.
Đấy là trong trường hợp biểu hiện ngộ độc, nhiễm độc điển hình nặng như vậy.
Theo các chuyên gia chống độc, những người có nguy cơ ngộ độc cao.
Bao gồm lính cứu hỏa.
Những người tham gia chữa cháy vì khi đó đám cháy đang xảy ra với nhiệt độ nóng cao.
Thời gian tiếp xúc càng lâu thì khả năng ngộ độc càng cao.
Hoặc những người có biểu hiện bất thường như đau đầu, mệt mỏi, khó chịu, tức ngực.
Nôn mửa, choáng váng, tê chân tay thì nên đến cơ sở y tế để được thăm khám kịp thời.
Còn những người ở xa khu vực đám cháy, không tiếp xúc gần hiện trường vụ cháy.
Thì không nhất thiết phải đổ xô đi xét nghiệm gây quá tải cũng như tốn kém.